Theo đó, qua công tác nắm địa bàn và triển khai truy bắt đối tượng theo lệnh truy nã.
Thì khoảng 20 giờ ngày 18 tháng 6, công an thành phố Tam Kỳ đã bắt giữ được đối tượng Triệu Quân Sự.
Vào thời điểm bắt giữ, Triệu Quân Sự đang chơi game tại quán Internet tại hẻm 115/111 đường Hùng Vương, thành phố Tam Kỳ. Đối tượng này không có chống đối gì nhiều, không có chống đối. Thì khi mà phát hiện đối tượng này tại quán net đang chơi game thì chúng tôi đã báo cáo với các đồng chí lãnh đạo và triển khai các biện pháp vụ. Khi mà chúng ta triển khai các biện pháp vụ bắt ngay đối tượng thì khống chế ngay, đối tượng không còn cái khả năng điều kiện gì mà để chống đối được nữa. Và sau đó khi mà bắt được thì làm các thủ tục ban đầu và nhanh chóng đưa về tạm giữ tại cơ quan công an thành phố Tam Kỳ. Theo lời khai ban đầu, Triệu Quân Sự sau khi trốn trại thì lẫn trốn trên đèo Hải Vân, rồi lần theo đường biển đi bộ ngược về thành phố Đà Nẵng, sau đó di chuyển bằng đường bộ về thành phố Hội An đến thành phố Tam Kỳ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đông Anh đã bắt người trong trường hợp khẩn cấp đối với Nguyễn Anh Dũng và mở rộng điều tra vụ án. Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Châu Đốc, tỉnh An Giang đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và ra lệnh tạm giam đối với ba đối tượng là Phạm Văn Dư sinh năm 1999, Nguyễn Thành Tâm sinh năm 1988.
Và Nguyễn Phi Sơn sinh năm 1993, cùng trú tại phường Vĩnh Mỹ, thành phố Châu Đốc.
Để tiếp tục điều tra về hành vi chống người thi hành công vụ.
Trước đó vào dạng sáng ngày 20 tháng 5, tổ công tác của trạm cảnh sát giao thông Châu Phú.
Thuộc phòng cảnh sát giao thông đường bộ công an tỉnh tuần tra kiểm soát đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Trên tuyến quốc lộ 91. Đến khoảng 4 giờ 45 phút cùng ngày, tổ công tác phát hiện Phạm Văn Dư điều khiển xe máy.
Mang biển kiểm soát 67 K5 5174 vi phạm luật giao thông đường bộ nên ra hiệu lệnh dừng phương tiện kiểm tra.
Dư không chấp hành mà cố tình điều khiển xe bỏ chạy dẫn đến xe tự ngã.
Tổ công tác thông báo lỗi vi phạm cho Dư biết và yêu cầu xuất trình các giấy tờ liên quan.
Nhưng Dư không chấp hành và nhờ người gọi cho Nguyễn Thành Tâm và Nguyễn Phi Sơn đến.
Khi Tâm và Sơn đến, Dư đã vu khống bị lực lượng cảnh sát giao thông sử dụng gậy ba chắc đánh trúng tay.
Dẫn đến ngã xe bị thương. Mặc dù đã được giải thích nhưng ba đối tượng vẫn tiếp tục gây chuyện và ngăn cản.
Thậm chí là có hành vi dùng dao dọa chém các thành viên của tổ công tác khi xử lý vi phạm đối với Dư.
Được biết cả ba đối tượng đều nghiện ma túy, thường gây mất an ninh trật tự tại địa phương.
Tâm từng có một tiền án về tội cố ý gây thương tích và Sơn có một tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Thưa quý vị, tính đến 6 giờ sáng ngày 19 tháng 6, Việt Nam bước sang ngày thứ 64 liên tiếp không có ca mắc COVID-19 trong cộng đồng.
Số người nhiễm virus SARS-CoV-2 tại nước ta hiện đang là 342 và đến thời điểm này thì đã có 325 trên 300.
42 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh.
Trong số 17 bệnh nhân còn lại đang được điều trị tại các cơ sở y tế thì có 4 bệnh nhân có kết quả âm tính hai lần trở lên với virus SARS-CoV-2.
Liên quan đến bệnh nhân 91, nam phi công người Anh đang điều trị tại bệnh viện Chợ Rẫy, thì hiện sức khỏe của nam phi công này vẫn tiếp tục có những hồi phục diệu kỳ.
Và bệnh nhân đã tự xoay sở trên giường, tự ngồi dậy được và tiếp tục tập đứng với sự trợ giúp của nhân viên y tế.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Công an huyện Hậu Lộc, tỉnh Thanh Hóa đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Trịnh Văn Đăng, sinh năm 1975.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Đông Thành, xã Cầu Lộc, huyện Hậu Lộc, tỉnh Thanh Hóa, về tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Cũng phạm tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Thạch Thành, tỉnh Thanh Hóa.
Là đối tượng Nguyễn Văn Tuy, sinh năm 1993, hộ khẩu thường trú tại thôn Xuân Tiến, xã Thạch Cẩm, huyện Thạch Thành, tỉnh Thanh Hóa.
Và đối tượng Nguyễn Anh Luân, sinh năm 1993, hộ khẩu thường trú tại thôn Giang Sơn 9, xã Hà Sơn, huyện Hà Trung, tỉnh Thanh Hóa.
Bị công an huyện Hà Trung, tỉnh Thanh Hóa ra quyết định truy nã cũng về tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an 069 234 5860 hoặc 069.
Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn. Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.